Bắc trong những năm kháng chiến đã anh dũng bảo vệ bản Mường, đại thắng giặc Pháp ở Điện Biên Phủ, góp phần giành lại độc lập cho Tổ quốc.
Rồi từ đó ra sức tăng gia sản xuất, thực hành tiết kiệm, cải thiện đời sống, giữ gìn trật tự an ninh.
Tôi mong rằng đồng bào, bộ đội và cán bộ khu tự trị đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa, đã thi đua càng ra sức thi đua hơn nữa.
Để hoàn thành kế hoạch nhà nước.
Để làm cho khu tự trị ngày càng giàu có, để góp phần củng cố miền Bắc và đấu tranh thống nhất nước nhà.
Ngày nay, đồng bào, bộ đội và cán bộ lại càng phải cùng nhau đoàn kết phấn đấu để giành lấy một thắng lợi to hơn nữa.
Là tiêu diệt cho hết giặc đói giặc dốt, quét sạch bọn phá hoại, làm cho mọi người đều được no ấm.
Đều biết chữ, làm cho mọi người đều được hạnh phúc, yên vui.
Địa điểm Bác Hồ và đoàn công tác Trung ương đến thăm và nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc Tây Bắc năm 1997.
Này đã trở thành di tích lịch sử quan trọng, minh chứng cho tình cảm của Bác Hồ với nhân dân và tình cảm của nhân dân các dân tộc Sơn La đối với Bác.
Xa xứ đã lâu, mỗi lần về với mảnh đất quê hương, bà Bế Thanh Súy lại đến khu di tích Kỳ Đài Thuận Châu.
Nơi gắn với kỷ niệm tuổi thơ không bao giờ phai nhạt, nơi bà được đại diện cho hàng nghìn các em học sinh tặng hoa cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã ba lần được gặp Bác, nhưng ký ức về lần đầu tiên vẫn thật khó tả, vinh dự và quá đỗi tự hào.
Dù lúc đó nhỏ tuổi, nhưng từng lời nói thân thương, từng cử chỉ ân cần của người vẫn như đọng mãi trong tâm trí bà. Năm Bác Hồ lên là mùng 7 tháng 5, mà lúc là tôi mới 13 tuổi mà học lớp 4 thôi. Thế đi học.